Thưa quý vị, cả nước đang bước vào đợt nắng nóng diện rộng. Tại miền Bắc thì đây là đợt nắng nóng đầu tiên trong năm.
Trong những ngày nắng nóng thì quý vị cần đề phòng say nắng, sốc nhiệt, đặc biệt là khi phải làm việc trực tiếp dưới ánh nắng.
Vâng, quý vị cần lưu ý là uống nhiều nước và nếu có thể thì hãy pha với một chút muối loãng có thể giúp bù nước tốt hơn.
Tránh đồ uống có cồn có ga và nên mặc quần áo thoáng rộng có độ thấm hút mồ hôi tốt.
Và sau một ngày nắng nóng thì cảnh báo vào chiều tối sẽ có mưa rông xuất hiện.
Tuy nhiên chỉ xảy ra ở diện hẹp nhưng rất nguy hiểm vì có thể kèm theo sét đánh và gió giật dữ dội.
Quý vị khi thấy trời chuyển mây đen thì cần nơi tránh trú an toàn.
Và một thông tin đáng chú ý nữa đó là áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông sẽ gây ảnh hưởng xấu đến các vùng biển phía Nam.
Văn phòng Bộ Công an có công điện số 01 CDV 01 gửi Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự, công an các đơn vị địa phương.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Cục Cảnh sát Giao thông, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Công an các tỉnh thành phố từ Quảng Bình đến Kiên Giang yêu cầu chủ động ứng phó với diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Đề nghị khẩn trương triển khai một số nhiệm vụ chủ yếu sau. 1.
Căn cứ thực tế tình hình áp thấp nhiệt đới.
Các đơn vị cần thực hiện nghiêm công điện số 01 ngày 5 tháng 5 năm 2023 của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Sẵn sàng các điều kiện, lực lượng, phương tiện để bảo đảm an ninh trật tự, kiểm soát, điều tiết, phân luồng giao thông.
Tổ chức cứu hộ cứu nạn và hỗ trợ địa phương di rời sơ tán dân khi có yêu cầu.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai trong cơ quan đơn vị công an, bảo đảm an toàn các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ.
Và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Các đơn vị làm tốt công tác truyền thông, phối hợp với lực lượng tại hiện trường.
Kịp thời thông tin về hình ảnh, hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong công tác phòng chống thiên tai.
Tổ chức tốt công tác trực ban, trực chỉ huy, bảo đảm lực lượng phương tiện sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai.